Cũng một thông tin vui khác trong công tác phòng chống dịch, đó là hôm nay đã có thêm một bệnh nhân mắc COVID-19.
Tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi, tp hcm được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 248 được xét nghiệm và có kết quả 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định, bệnh nhân sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Như vậy đến nay cả nước đã có tổng cộng là 216 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.